Nhiều lần đến nhà đòi nợ nhưng không được nên mang sơn tới nhà con nợ để tạt, gây sức ép buộc người thân phải trả nợ.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành bắt khẩn cấp đối với Đinh Duy Giáp, 29 tuổi và Nguyễn Hữu Dân, 24 tuổi, cùng trú tại thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Tại cơ quan công an, cả hai khai nhận được một người đàn ông nói với Dân và Giáp là con trai nạn nhân có vay 18 triệu đồng nhưng mới chỉ trả được 6 triệu đồng và tìm cách tránh né.
Sau đó người này nói Dân và Giáp đi đòi nợ tiền hộ. Sau nhiều lần đến nhà đòi không được, Dân và Giáp đã tạt sơn nhằm đe dọa gây áp lực buộc gia đình nạn nhân phải trả nợ.
Qua làm việc, cả hai còn khai nếu khi tạt sơn mà con nợ vẫn không trả thì sẽ dùng ổ khóa để khóa cửa nhà người thân con nợ, gây áp lực cho gia đình phải trả.
Hiện lực lượng công an đang truy bắt các đối tượng còn lại để xử lý theo quy định của pháp luật.